Thành đoàn Hà Nội cần tiếp tục tập trung củng cố tổ chức đoàn vững mạnh về chính trị, tư tưởng và hành động, mở rộng mặt trận thu hút, tập hợp, đoàn kết thanh niên, phát huy vai trò nòng cốt trong việc xây dựng tổ chức, định hướng về chính trị và tư tưởng cho hoạt động của Hội Liên hiệp Thanh niên và chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng. Sáng nay, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của